thời điểm trên đoàn xe đang lưu thông chậm để chờ đèn tín hiệu trên quốc lộ mười ba đoạn qua phường mỹ phước thị xã bến cát

vụ việc khiến các đài xe bị thương nhẹ tuy nhiên năm xe ô tô con bị hư hỏng

Trước tình trạng ngập úng và mặt đường nhỏ hẹp dẫn đến thường xuyên ùn tắc giao thông.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã tiến hành sửa chữa, nâng cấp quốc lộ 1 đoạn từ nút giao Bình Thuận.
Đến đường Huỳnh Bá Chánh, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh. Tuy nhiên thì đây cũng chỉ là giải pháp tạm thời.
Tuyến quốc lộ 1 từ nút giao Bình Thuận đến đường Huỳnh Bá Chánh, huyện Bình Chánh có chiều dài gần 3 km.
Khu vực này có diện tích nhỏ hẹp hình nút thắt cổ chai, tuyến đường ngắn nhưng có nhiều giao lộ.
Thêm vào đó, đoạn qua chân cầu Bình Điền thường xuyên ngập sâu khi mưa hoặc triều cường dâng cao.
Khiến việc đi lại của người dân gặp khó khăn nhiều năm qua.
Do đó, Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã cho nâng cao độ mặt đường trung bình từ 20 đến 90 cm.
Cắt xén phần vỉa hè, mở rộng mặt đường theo hai hướng thêm 1 mét.
Dự kiến công trình hoàn thành và đưa vào sử dụng trong quý 3 năm 2024.
Đây là giải pháp tạm thời. Trong tương lai, tuyến quốc lộ 1 sẽ được nâng cấp mở rộng.
Mang lại sự thông suốt giao thông trên toàn tuyến đường.
Sáng ngày 7 tháng 8, Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm đã tổ chức họp báo phát động.
Giải thưởng Công nghệ Thông tin Truyền thông Tp hcm lần thứ 11 năm 2022.
Với chủ đề Hành trình vươn tới đô thị thông minh.
Giải thưởng nhằm phát hiện và tôn vinh các sản phẩm, giải pháp ICT tiêu biểu.
Có tác động tích cực đến việc thực hiện đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh.
Giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Ban tổ chức kêu gọi đông đảo các doanh nghiệp cá nhân đang hoạt động nghiên cứu.
Trong lĩnh vực ICT có các sản phẩm giải pháp công nghệ thông tin truyền thông tiêu biểu.
Tác động tích cực đến công cuộc xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh.
Đăng ký tham gia giải thưởng.
Giải thưởng còn đặc biệt khuyến khích sự tham gia của các sở ngành quận quyện.
Đưa ra những giải pháp thiết thực phục vụ đô thị thông minh, đô thị sáng tạo.
Cũng như giới thiệu các sản phẩm ứng dụng cho đô thị thông minh.
Của các doanh nghiệp cá nhân trên địa bàn.
Thời gian tổ chức giải thưởng từ ngày 8 tháng 8 năm 2019 đến ngày 30 tháng 9 năm 2020.
Thời gian đánh giá hồ sơ tham gia giải thưởng từ ngày 1 tháng 10 năm 2017.
đến ngày mười một tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Lễ trao giải chính thức dự kiến vào tháng 12 năm 2020.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy sẽ phối hợp với ngành giáo dục.
Đưa các buổi tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thoát hiểm vào chương trình học chính khóa nhằm đẩy mạnh phong trào toàn dân.
Phòng cháy chữa cháy và gắn liền với thực tế đời sống.
Từ trước đến nay, các buổi tuyên truyền về luật.
Phòng cháy chữa cháy, hướng dẫn các kiến thức cơ bản về phòng cháy chữa cháy.
Cũng như quy trình cứu chữa một vụ cháy, quy trình thoát nạn khi có cháy nổ xảy ra.
Thường được cảnh sát phối hợp với nhà trường trong các chương trình ngoại khóa ngoài giờ.
từ trước đến nay các buổi tuyên truyền về luật phòng cháy chữa cháy hướng dẫn các kiến thức cơ bản về phòng cháy chữa cháy
từ trước đến nay các buổi tuyên truyền về luật phòng cháy chữa cháy hướng dẫn các kiến thức cơ bản về phòng cháy chữa cháy bạn có dùng cho các cuộc tập chinh viên
Chế. Trước đây thì em từng thấy một lần ở gần nhà em, khu.
Em bị nổ, mọi người tá hỏa, nhưng mà bây giờ nếu như biết cách sử dụng khóa bình ga đơn giản vậy là.
Thì mình có thể làm được tại nhà.
Em cảm thấy rất là phấn khích khi được tận tay mình thực hành những hành động này.
Để sau này mình không còn phải bỡ ngỡ hay sợ hãi trước những khi mà tình thế xảy ra.
Phòng cháy chữa cháy, kỹ năng thoát hiểm đó là một trong những kỹ năng sống mà trường cũng rất quan tâm.
Và hàng năm đều có tổ chức tuyên truyền rồi cho các em thực hành.
Các em mới lắng nghe mà các em chăm chú lắng nghe thì cái điều này.
Chứng tỏ các em ấy cũng muốn có một cái kiến thức cơ bản.
Cụ thể là cho cái ngày hôm nay hết sức hiệu quả và mang tính chất giáo dục cao trong công tác này.
Thông qua những lớp học sẽ nâng cao nhận thức cho đội ngũ giáo viên học sinh.
Về tầm quan trọng của công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Phát huy tính chủ động, sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống cháy nổ.
Đẩy mạnh phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy trên địa bàn khu dân cư cũng như tại trường học.
Chuẩn bị tâm thế để đón lũ, nhưng mà hiện tại thì người dân đồng bằng sông Cửu Long.
Vẫn đang mong chờ khi đã bước sang tháng 7 âm lịch, mực nước trên các sông đầu nguồn vẫn thấp.
Dân gian có câu tháng 7 nước nhảy khỏi bờ.
Nhưng thời điểm này, trên các nhánh sông Tiền, sông Sở Thượng đi qua khu vực đầu nguồn Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Mực nước rất thấp.
Ở nhiều đê bao xả lũ, nông dân dừng sản xuất cho đất nghỉ ngơi đón phù sa.
Nhưng hiện tại đồng ruộng vẫn đói lũ, nông dân lo lắng cho vụ canh tác mới. Ở đây là ngập theo mà là năm ngoái mà xả thẳng luôn á là chắc có thể rằng là lên gần tới dạ sàn luôn.
Trên đồng nước. Mùa lũ cũng là mùa mưu sinh của bà con trong những tháng nông nhàn, song lũ năm nay về thấp khiến bà con thất thu. Những ngư cụ của ông Hợp vẫn nằm yên trên gác khi mực nước lũ thấp. Trong lúc chờ lũ, ông chuẩn bị hàng chục chiếc rập để săn chuột đồng kiếm thêm thu nhập trong những ngày chưa có lũ. Mùa lũ này chỉ là kiếm bắt cá bậy bạ với giăng lưới giăng câu bậy bạ kiếm sống qua ngày. Mấy năm trước được cũng đỡ rồi, năm nay không có nước thì chắc không có gì đâu. Có mong lũ gì đang kiếm thì kiếm là đồng vô ra kiếm tiền xài mùa nước. Theo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, dự báo khoảng từ cuối tháng 7 đến tháng 10 năm 2019, tổng lượng nước trên các trạm thượng nguồn Mekong ở mức thấp hơn so với trung bình nhiều năm là 20.
Đỉnh lũ năm nay ở đầu nguồn ở mức báo động 1 đến báo động 2, thấp hơn đỉnh lũ trung bình nhiều năm.
2 đến 0,4 mét. Hàng năm, lũ mang về cho người dân miền Tây nhiều sản vật tự nhiên. Nhiều gia đình sống chung với lũ như một sự thích nghi với điều kiện tự nhiên.
Song năm nay, nhiều khả năng thiếu lũ, người dân đồng bằng đang chật vật tìm sinh kế thay thế trong thời điểm nông nhàn.
Bà con nông dân cũng lo lắng đất trồng khát lũ, việc sản xuất vụ đông xuân tới sẽ đối mặt với nhiều khó khăn hơn.
Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Tại Hà Nội vào sáng nay, Đảng ủy Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức hội nghị trực tuyến học tập, quán triệt và triển khai thực hiện các nghị quyết hội nghị lần thứ 10 Ban chấp hành.
Ương Đảng khóa 12 và nghị quyết số 35 ngày 22 tháng 10 năm 2018 của Bộ Chính trị khóa 12 về tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch trong tình hình mới. Phát biểu khai mạc, Thiếu tướng Phạm Văn Bảng, Phó.
Thư Đảng ủy, Phó Tư lệnh Cảnh sát cơ động đề nghị các cán bộ lãnh đạo, chỉ huy chủ chốt và cán bộ làm công tác Đảng, công tác chính trị của các đơn vị trực thuộc tham dự hội nghị tập trung nghiên cứu, nắm bắt những nội dung cốt lõi của nghị quyết và kiến thức truyền đạt của báo cáo viên, đồng thời thẳng thắn trao đổi, thảo luận, làm sâu sắc thêm.
đảng ủy bộ tự lệnh cảnh sát cơ động đã tổ chức hội nghị trực tuyến học tập quán triển khai thực hiện các nghị quyết hội nghị lần thứ mười ngày hai mươi hai tháng mười năm hai nghìn hai mươi